Thì có, nhưng người vận hành thiết bị còn hạn chế. Hầu như là bệnh nhân đến đây chỉ được khám lâm sàng mà không có các xét nghiệm cận lâm sàng. Bởi vì là mình cũng được đầu tư trang thiết bị máy móc, nhưng mà cán bộ để thực hiện và tập huấn cái trang thiết bị thì lại không không được đầy đủ. Rất mong là mình sẽ được hỗ trợ từ các y bác sĩ ở tuyến trên về hướng dẫn và tập huấn cho cán bộ y tế ở tuyến xã thì để thu hút thêm.
Hiện nay, nhiều loại máy móc chuyên môn như máy siêu âm, máy điện tim để phục vụ thăm khám cho người dân những bệnh phức tạp đã có hầu hết tại các trạm y tế xã.
Thế nhưng có một thực tế đang diễn ra là tại những trạm y tế này lại đang thiếu người.
Có thể vận hành những thiết bị hiện đại.
Y tế cơ sở là nền tảng của hệ thống y tế, đáp ứng 70% nhu cầu chăm sóc sức khỏe thông thường của người dân.
Trạm y tế có nhiệm vụ cung cấp, thực hiện các dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Y tế dự phòng, khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe sinh sản, cung ứng thuốc thiết yếu, quản lý sức khỏe cộng đồng.
Mục tiêu đến năm 2025, trên 90.
Dân số được quản lý sức khỏe. 95.
Trạm y tế xã phường thị trấn thực hiện dự phòng, quản lý, điều trị một số bệnh không lây nhiễm.
Đến năm 2030, hơn 95% dân số được quản lý sức khỏe.
100% trạm y tế dự phòng, quản lý, điều trị một số bệnh không lây nhiễm. Mục tiêu là vậy, nhưng đến nay, thực tế cho thấy người bệnh đang không mặn mà với các dịch vụ y tế ở cơ sở. Về công tác.
mục tiêu là vậy nhưng đến nay thực tế cho thấy người bệnh đang không mặn mà với các dịch vụ y tế
Là về con người thì các y bác sĩ tham gia khám chữa bệnh đều phải có chứng chỉ hành nghề.
Danh mục kỹ thuật thì được Sở Y tế phê duyệt.
Và tất cả các cái đáp ứng về trang thiết bị, thuốc men, vật tư tiêu hao.
Thì chúng tôi cũng đáp ứng cho đủ cho một cơ sở khám chữa bệnh tuyến đầu.
Thực hiện các nhiệm vụ về khám chữa bệnh một số bệnh thông thường cơ bản.
Tâm lý của bệnh nhân thì cũng có nhiều chiều.
Có bệnh nhân thì đến đây mục đích là xin chuyển.
Vì là xung quanh đây cũng toàn là những bệnh viện tuyến thành phố mà cái gọi là cái chất lượng phục vụ với cả cái dịch vụ kỹ thuật nó sẽ cao hơn.
Vậy là nhiều bệnh nhân thì muốn xin chuyển nhưng một số bệnh nhân thì cũng vẫn chuyển thì còn không đi cơ.
Và một số trường hợp thì phòng khám cũng không đáp ứng được.
Chúng tôi cũng phải chuyển đi để vì người ta có nhiều cái bệnh mà vượt quá khả năng điều trị của tuyến chúng tôi.
Tại tuyến thì hiện tại chúng tôi cũng còn thiếu, đặc biệt là thiếu các chuyên khoa lẻ.
Do vậy là đối với những bệnh nhân mà đến đây khám các chuyên khoa lẻ thì gần như chúng tôi cũng không đáp ứng được.
Hoặc là các bệnh viện xuống tăng cường để nâng cao cái chất lượng cho chuyên môn cho bệnh nhân.
Theo bác sĩ Nguyễn Thị Hồng Hạnh, sau nhiều năm tuyên truyền phòng chống dịch bệnh.
Nhu cầu khám chữa bệnh của người dân địa phương tăng cao.
Tuy nhiên, các bệnh lý chủ yếu chỉ là ho, sốt, sổ mũi hoặc theo dõi bệnh lý không lây nhiễm mãn tính.
Như tiểu đường, huyết áp cao, máu nhiễm mỡ.
Điều này là do một số trang thiết bị được Sở Y tế đầu tư nhưng không thể vận hành do còn thiếu bác sĩ có chuyên môn.
Trung bình thì là nhà chị có khoảng 150 bệnh nhân một ngày, có ngày thì đông.

Số lượng bệnh nhân thăm khám thì từ năm 2022 23 đến nay thì số lượng nó cũng là tăng lên chứ không giảm.
So cái lượng bệnh nhân mà theo quy định của bảo hiểm là sẽ về tuyến yêu.
Mua bảo hiểm theo yêu cầu ấy thì sẽ về tuyến cơ sở, do vậy là số lượng của chị cũng đang tăng lên.
Phòng khám đa khoa cũng được trang bị máy siêu âm hiện đại như các em thấy đây.
Máy xét nghiệm sinh hóa.
máy viết đọc cơ bản là tương đối đầy đủ để đáp ứng cái nhu cầu chăm sóc sức khỏe ở lại tuyến cơ sở
Trước đây, khi có những biểu hiện bất thường về sức khỏe.
Bà Hào thường tìm đến các bệnh viện tuyến trên để thăm khám và điều trị.
Bởi theo bà, y tế tuyến cơ sở đang còn thiếu và yếu, khó đáp ứng được nhu cầu chữa bệnh của người dân.
Thế nhưng sau một thời gian, Trung tâm Y tế huyện Thanh Trì triển khai mô hình y học gia đình.
Bà đã nhận thức rõ lợi ích của mô hình này trong việc theo dõi sức khỏe của bản thân tại đây.
Từ đây, thói quen khám chữa bệnh của bà đã dần thay đổi.
Tôi đến đây thì điều trị cái khớp tay này thì là điều trị thì nó cũng đỡ.
Với cả các bác sĩ ở đây thì nói chung là cũng tốt.
Dịch vụ ở đây thì cũng được.
Cũng như các tuyến trên.
Thôi, đến đây thì các bác sĩ vừa nhiệt tình mà vừa châm cứu thì nó cũng đỡ rồi cũng được.
Theo khảo sát của Bộ Y tế, có tới 35,4% bệnh nhân đến khám chữa bệnh ở tuyến trung ương có thể điều trị được ở tuyến tỉnh.
Và 20% có thể điều trị được ở tuyến huyện.
Có tới 41,5% bệnh nhân đến khám chữa bệnh ở các bệnh viện tuyến tỉnh có thể điều trị được ở tuyến huyện.
Và 11% có thể điều trị được ở trạm y tế xã.